Trước đó, trong vụ án này, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tách hồ sơ các hành vi rửa tiền và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng để xử lý sau, do Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường đang bỏ trốn và bị truy nã.
Theo nội dung cáo trạng, từ tháng 5 năm 2019, Bùi Quang Huy, Tổng Giám đốc Công ty Nhật Cường, trực tiếp chỉ đạo lãnh đạo và nhân viên công ty thực hiện hành vi giao dịch mua bán trái phép tổng số 2.502 đơn hàng.
Với 255.311 sản phẩm là các loại hiệu iPhone, BlackBerry, HTC New One, máy tính, các loại máy nghe nhạc hiệu Apple, đồng hồ thông minh hàng hiệu, tổng giá trị là 2.927 tỷ đồng của 16 nhà cung cấp tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Thông qua hệ thống của các cửa hàng của công ty Nhật Cường, Bùi Quang Huy đã tiêu thụ được 254.364 sản phẩm, thu lợi bất chính 221 tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao nhận định đây.
Vụ đồng phạm có tổ chức, có sự cấu kết giữa các bị can trong việc thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó Bùi Quang Huy là người tổ chức chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động buôn lậu.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Chí Thiện, chú tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến vụ việc có 17 đối tượng khác cũng bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào chiều tối ngày 29 tháng 12 năm 2020, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai và công an huyện Nhân Trạch đã bắt quả tang 18 đối tượng đang đánh bạc dưới hình thức lắc tài xỉu tại ấp Bến Cam, xã Phước Thiền.
Và tại hiện trường, công an thu giữ trên chiếu bạc 67 triệu 500 nghìn đồng và nhiều vật chứng có liên quan đến hành vi đánh bạc.
Quá trình điều tra, cơ quan công an xác định tụ điểm trên do Thiện đứng ra tổ chức rồi thuê ghe chở các con bạc đến sát phạt.
Sau đó thu tiền sâu từ 3 đến 4.
Triệu đồng một ngày thì đã bị bắt giữ.
Ba đối tượng có hành vi cướp giật tài sản gồm Trương Minh Điền, Huỳnh Văn Mọi và Trần Nam Huy vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với công an huyện Cái Bè bắt giữ.
Khám xét tại nhà ở của đối tượng Trương Minh Điền, lực lượng công an thu giữ 14 điện thoại di động, 18 túi xách, 2 dây chuyền nhẫn vàng, 3 xe mô tô cùng một số giấy tờ có liên quan.
Và qua điều tra ban đầu, các đối tượng khai.
Đã thực hiện 10 vụ cướp giật tài sản trên địa bàn tỉnh Tiền Giang và Vĩnh Long.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Trong khi đó tại Đà Nẵng, đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu vừa tiến hành truy xét làm rõ và bắt giữ khẩn cấp hai nam thanh niên đã thực hiện vụ đột nhập vào nhà dân để trộm cắp tài sản.
Trước đó nhận được tin báo của một người dân trên đường Thi Sách về việc đã bị đột nhập trộm cắp tài sản.
Công an quận Hải Châu đã nhanh chóng vào cuộc, phát hiện Nguyễn Thanh Ngọc, Lương Quốc Học là thủ phạm của vụ trộm cắp nói trên.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận vào ngày 15 tháng 1, Ngọc đã rủ Học đến nhà chơi.
Khi qua đoạn đường Thi Sách phát hiện nhà dân sơ hở không khóa cửa liền lẻn vào trộm cắp tiền, điện thoại và thẻ ATM.
Sau đó cả hai đối tượng còn mày mò tìm được mật khẩu và rút hết số tiền hơn 20 triệu đồng trong tài khoản của chủ thẻ.
Tại cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân nên cảnh giác, không lơ là sơ hở để các đối tượng lợi dụng thực hiện phạm tội.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết là sau một thời gian truy tìm và vận động.
Nguyễn Đức Mạnh trú tại xã An Hòa, huyện Châu Thành đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Vào khoảng tháng 4 năm 2020, anh Lương Thành Nhân mang chiếc xe mô tô đến cửa hàng của.
Mạnh để sửa xe. Để thuận tiện cho việc chạy thử xe, Nhân đã đưa giấy chứng nhận đăng ký xe cho Mạnh.
Vào ngày 12 tháng 6 năm 2020, do cần tiền tiêu xài, Mạnh đã đem chiếc xe của anh Nhân đi cầm cố 80 triệu đồng.
Những ngày sau đó, anh Nhân nhiều lần đến cửa hàng lấy xe thì đã bị Mạnh viện ra nhiều lý do rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau khi khởi tố vụ án, khởi tố bị can, do Mạnh đã bỏ trốn khỏi địa phương cho nên đến ngày 11 tháng.

Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã ra quyết định truy nã đối với Mạnh về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị, lực lượng làm nhiệm vụ tại thị trấn Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vừa phát hiện phương tiện số hiệu CM2.
Đang chở một nhóm người chạy từ hướng ngoài biển vào nội địa.
Và qua kiểm tra phát hiện có 38 người đã nhập cảnh trái phép từ Malaysia.
Cơ quan chức năng đã đưa đi cách ly tập trung để bảo đảm phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Qua làm việc ban đầu.
Tám người này có hộ khẩu ở nhiều tỉnh thành phố khác nhau.
Họ đã sang Malaysia làm việc với nhiều nghề.
Gần đến Tết Nguyên đán, những người này lên tàu từ nước bạn nhập cảnh trái phép về cửa biển Sông Đốc, huyện Trần Văn Thời.
Nhưng đã bị lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện và ngăn chặn.
Sau khi tiến hành các bước kiểm tra y tế theo quy định.
Ngoài 38 người nhập cảnh trái phép, còn có hai người điều khiển phương tiện cũng đã được đưa đi cách ly tập trung.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 đạt hiệu quả.
Nhất là giúp cho người dân được đón Tết Nguyên đán Tân Sửu trong an lành và không dịch bệnh.
Các tỉnh thành phố đang tích cực tập trung vào công tác kiểm soát đường biên giới, đường bộ, đường thủy.
Quản lý chặt chẽ xuất nhập cảnh.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ninh, cùng với việc tuần tra khép kín bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sát Công an tỉnh Quảng Ninh tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Triển khai nhiều chốt kiểm soát người và phương tiện, quyết liệt ngăn chặn các trường hợp nhập cảnh trái phép.
Km 202 quốc lộ 18 đoạn qua huyện Tiên Yên.
Để ngăn chặn các trường hợp nhập cảnh trái phép, tất cả người và phương tiện lưu thông hướng Móng Cái, Hạ Long đều được kiểm soát chặt chẽ ngoài kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Lực lượng cảnh sát giao thông còn phối hợp với phòng quản lý xuất nhập cảnh và công an huyện Tiên Yên.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để phát hiện và kiểm tra các trường hợp nghi vấn.
Để đảm bảo tất cả các phương tiện đều được kiểm tra, không bỏ lọt.
Lực lượng quản lý xuất nhập cảnh và công an huyện Tiên Yên đã tập trung kiểm tra giấy tờ tùy thân của từng cá nhân.
Nếu phát hiện trường hợp nhập cảnh trái phép, sẽ áp dụng ngay các biện pháp phòng dịch theo hướng dẫn của Bộ Y tế. Tôi đi từ Móng Cái về, nhưng mà đi trên xe thì bây giờ là các cái chốt họ kiểm tra rất là đầy đủ, mà nhà xe vẫn thực hiện cái quy định kiểm tra hành lý các thứ, rồi là kiểm soát dịch đầy đủ. Tôi cảm thấy là rất là mừng, nó rất an toàn cho mọi người dân, nên là rất là tốt. Tôi rất là đồng tình và ủng hộ với những việc lập các chốt kiểm soát dịch, và tôi cũng rất là tán thành về cái phòng chống Covid như thế này để cho người dân được yên tâm. Thực hiện chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban cũng như giám đốc công an tỉnh, chúng tôi tiếp tục.

Tuyến biên giới vào địa bàn tỉnh cũng như từ địa bàn Quảng Ninh ra các tỉnh ngoài để ngăn chặn người Trung Quốc nhập cảnh.
và nhiều sản xuất đóng cơ chi phí hành động nyisemble để tư vụ theo dõi

Vận chuyển mua bán gần 465 kg pháo vừa bị công an huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc phát hiện bắt quả tang.
và đại đ m thãy nhiều này là giảrock